Từng có nhiều tiền án về tội trộm cắp tài sản và tàng trữ ma túy.
Hai đối tượng nghiện ma túy lại ngựa quen đường cũ, đột nhập vào nhà dân trộm cắp xe máy.
Hai đối tượng vừa bị công an quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội tạm giữ hình sự.
Vào đầu tháng 11, Công an phường Khương Mai, quận Thanh Xuân nhận được đơn trình báo của người dân trên địa bàn.
Về việc bị mất trộm hai xe máy nhãn hiệu Honda Vision.
Sau 24 giờ tiếp nhận đơn trình báo, cơ quan cảnh sát điều tra đã bắt giữ được hai đối tượng gây án.
Là Nguyễn Quốc Hưng, chú tại quận Đống Đa, và Vũ Anh Tuấn, chú tại quận Thanh Xuân. Thật sự là tôi cũng đang.

Trọ của Hưng tại đường Láng, lực lượng chức năng thu giữ 5 chiếc xe máy, trong đó 3 chiếc xe máy Honda Vision là tăng vật của các vụ trộm cắp do Hưng và Tuấn Anh gây ra.
Và hai chiếc xe là phương tiện đi gây án.
Quá trình khám xét, cơ quan điều tra còn phát hiện Hưng cất giấu 200 viên ma túy tổng hợp.
Một khẩu súng tự chế, 8 viên đạn và rất nhiều dụng cụ các đối tượng dùng làm phương tiện đi trộm cắp xe máy.
Như kìm thủy lực, tua vít, cửa lê, đầu van phá khóa. Đây là một trong những đối tượng trộm cắp tài sản chuyên nghiệp, tận dụng những cái sơ hở của người dân, nhất là những vào cái dịp những cái tháng cuối năm này thì tận dụng những cái khu dân.

Dắt đi tẩu thoát vào lúc ban đêm nên là rất ít người có thể phát hiện ra và có thể đề phòng cảnh giác được.
Việc tìm thấy nhanh chóng các đối tượng của vụ trộm cắp xe máy cho thấy quyết tâm của lực lượng công an.
Trong đấu tranh loại tội phạm trộm cắp tài sản này.
Tuy nhiên, càng về những ngày cuối năm, người dân cần nâng cao cảnh giác và có biện pháp bảo vệ tài sản của mình.
Cơ quan công an thì cũng cảnh báo tất cả người dân vào những cái dịp cuối năm này là tình hình tội phạm xảy ra là rất là nóng.
Và có nhiều diễn biến phức tạp.
Cơ quan công an cảnh báo người dân là hết sức cẩn trọng và áp dụng các biện pháp để tự bảo quản cái tài sản của mình.
Và cũng là phòng ngừa tội phạm xảy ra trong những dịp sát Tết Nguyên đán sắp tới.
Hiện công an quận Thanh Xuân đã tạm giữ hình sự Nguyễn Quốc Hưng và Vũ Tuấn Anh.
Để làm rõ hành vi trộm cắp tài sản, tàng trữ trái phép chất ma túy, đồng thời tiếp tục đấu tranh mở.